Thưa quý vị, từ đêm nay miền Bắc sẽ lại bắt đầu đón một đợt mưa mới khi một khối không khí lạnh đang di chuyển về phía nước ta.
Dự báo trong đêm nay, rãnh mây rông phía trước của không khí lạnh sẽ tạo ra những cơn mưa rông diện rộng ở Bắc Bộ.
Trong đó khu vực Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn, các tỉnh phía Nam vùng đồng bằng Bắc Bộ cũng như là khu vực tỉnh Hòa Bình.
Sẽ là những nơi xảy ra mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nguy cơ xảy ra hiện tượng lốc xoáy và gió giật ở các tỉnh thành phố trên cũng là rất cao.
Do có mưa nên nhiệt độ đêm nay và ngày mai ở Bắc Bộ đều giảm.
Tại Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn, nhiệt độ hạ xuống còn 20 hai mươi hai độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng nhiệt độ cũng hạ xuống còn 23 hai mươi bốn độ.
Đến trưa và chiều mai dù mưa có giảm nhưng miền Bắc chủ đạo vẫn là nhiều mây.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai trên toàn Bắc Bộ duy trì trong khoảng 27 ba mươi độ.
Còn ở miền Trung, rãnh áp thấp do không khí lạnh đẩy xuống nước ta chỉ ảnh hưởng yếu đến khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Trong khoảng gần sáng và ngày mai, khiến cho hai tỉnh này trời nhiều mây hơn và có mưa rào rải rác.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hai tỉnh này cũng giảm nhẹ còn 31 ba mươi hai độ.
Khu vực còn lại là các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận tiếp tục duy trì tình trạng nắng giáo.
Cùng với đó là một mức nhiệt cao 33 ba mươi năm độ.
Ở phía Nam vẫn đang trong chu kỳ gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Vì thế khu vực Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên trong chiều và tối mai tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó khu vực miền Tây Nam Bộ là những nơi có mưa vừa, có mưa mưa to và rông mạnh.
Đây cũng là vùng ở Nam Bộ có nhiệt độ thấp 29 ba mươi một.
Trong khi ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ nhỉnh hơn ở ngưỡng 31 ba mươi ba độ.
Còn tại các tỉnh Tây Nguyên, nhiệt độ ổn định mức 29 ba mươi độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác, gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ 26 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Gió Tây Nam cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ cũng là từ 26 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.